Tại nhà văn hóa trung tâm tỉnh Hà Nam, Hội khuyến học tỉnh Hà Nam đã tổ chức chương trình giao lưu, trao học bổng chắp cánh ước mơ năm 2019.
Tham dự chương trình có nguyên Phó Chủ tịch nước Nguyễn Thị Doan, Chủ tịch Trung ương Hội Khuyến học Việt Nam.
Quỹ khuyến học tỉnh và chương trình trao học bổng chắp cánh ước mơ tỉnh Hà Nam năm 2017 đã nhận được sự ủng hộ hơn 3 tỷ đồng.
Từ các nhà tài trợ, các cơ quan, các địa phương trong tỉnh để trao 800 suất học bổng và khen thưởng cho các học sinh.
Sinh viên là con cán bộ, chiến sĩ đang làm nhiệm vụ tại quần đảo Hoàng Sa, Trường Sa, học sinh giỏi cấp quốc gia và các học sinh sinh viên vượt khó học giỏi, học khá.
Nhân dịp này, Trung ương Hội Khuyến học Việt Nam đã trao bằng khen ghi nhận tấm lòng vàng cho 4 nhà tài trợ.
Ubnd tỉnh Hà Nam cũng trao tặng bằng khen cho 12 nhà tài trợ.